Sau đây là nội dung chi tiết.
Và triển khai chỉ thị số 12 cttu của Bộ Chính trị.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong thời gian qua, lực lượng công an đã sử dụng đồng bộ các biện pháp, phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Các ban, bộ, ngành kinh tế và toàn dân đã kịp thời phát hiện, đấu tranh, phòng chống có hiệu quả âm mưu chống phá của các thế lực thù địch.
Và các loại tội phạm trên lĩnh vực kinh tế, đảm bảo an ninh an toàn đối với các ngành kinh tế trọng điểm.
Trong bối cảnh Việt Nam đẩy mạnh hội nhập, hợp tác kinh tế quốc tế, tội phạm kinh tế tiếp tục diễn biến phức tạp với các phương thức thủ đoạn mới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an phải thường xuyên rà soát, bổ sung các phương án, kế hoạch bảo vệ các lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động chống phá, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh quốc gia trên lĩnh vực kinh tế.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, sáng nay các đại biểu thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý ngoại thương.
Đa số đại biểu tán thành với nhiều nội dung sửa đổi bổ sung của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự án luật này.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng dự án cần bổ sung quy định về các giải pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong hoạt động ngoại thương.
Trong thời gian qua, chúng ta cũng biết rằng việc thương lái nước ngoài núp bóng doanh nghiệp Việt Nam thu mua chèn ép hàng hóa nước ngoài nhập vào, thu mua chèn ép hàng hóa của trong nước và hàng hóa nước ngoài nhập vào thì giả danh hàng Việt Nam.
Vậy luật này quan tâm đến vấn đề này như thế nào?
Trong khi đó, các nước có hệ thống phòng vệ rất mạnh, chặt chẽ như là việc kiện doanh nghiệp bán phá giá, bảo trợ doanh nghiệp trong nước, vân vân.
Đề nghị nên bổ sung nội dung trên và phải có chế tài xử phạt hợp lý để doanh nghiệp trong nước được cạnh tranh lành mạnh.
Ngăn chặn các đối tượng có hành vi tiếp tay cho doanh nghiệp nước ngoài gây tổn hại đến nền kinh tế của đất nước.
Thảo luận tại hội trường sáng nay, nhiều đại biểu cũng băn khoăn về việc thành lập các tổ chức xúc tiến thương mại.
Nhất là nguyên tắc nhà nước hỗ trợ kinh phí cho các tổ chức này. Là chúng ta phân tán nguồn lực, chúng ta phân tán thông tin. Tôi thấy rằng là nhà nước thì có kinh phí hỗ trợ, nhưng mà hỗ trợ cho các tổ chức mà một khi chúng ta cho phép rất nhiều tổ chức như vậy thì nhà nước hỗ trợ kinh phí cho các hoạt động xúc tiến thương mại này theo nguyên tắc nào? Ở đây thì có khoản 4 điều 109 nói rằng là căn cứ vào chỉ tiêu xuất khẩu thì nhà nước hỗ trợ theo quy định của luật ngân sách. Nhưng báo cáo các đồng chí là không chỉ có luật ngân sách.
Mà cần phải đánh giá về năng lực, về kỹ năng và trình độ của cái đội ngũ làm công tác xúc tiến thương mại của các tập đoàn doanh nghiệp.
Và ở đây nữa thì tôi cũng thấy rằng là theo cái tinh thần của luật này là cần phải công khai minh bạch.
Đại biểu Ngô Đức Mạnh cũng cho rằng phải chăng cần nâng cao chất lượng của Cục Xúc tiến thương mại.
Đồng thời nên hình thành cơ quan xúc tiến thương mại tầm quốc gia.
Chúng ta phân tán nguồn lực, chúng ta phân tán thông tin và trong cái thời buổi cạnh tranh hiện nay.
Thì không khéo là chính các doanh nghiệp lại làm xáo trộn và cạnh tranh không lành mạnh.
Dìm hàng của nhau và doanh nghiệp không có thông tin.
Cho nên sáng nay để chuẩn bị bài phát biểu này, tôi có vào cái trang website của Cục Xúc tiến Thương mại.
Cũng như là website của cơ quan xúc tiến thương mại của Nhật Bản, Hàn Quốc ấy.
Thì thấy rằng là thông tin của người ta rất là đầy đủ.
Và ở đây là cái thông tin mà để kết nối các doanh nghiệp.
Và không ai có thể là làm thay xúc tiến thương mại bằng cái chính sách của nhà nước.
Cái xúc tiến thương mại của nhà nước phải làm thật tốt để mà kết nối các doanh nghiệp.
Một số ý kiến khác thì cho rằng.
Việc xây dựng luật quản lý ngoại thương liên quan đến nhiều văn bản pháp luật hiện hành.
Như luật thương mại, luật thuế.
Vì vậy, việc xây dựng luật cần phải bảo đảm tính đồng bộ trong hệ thống pháp luật.
Giải quyết tốt mối quan hệ giữa luật này và luật khác.
Bảo đảm phù hợp với các điều ước quốc tế, thông lệ quốc tế.
Trong khi chờ đợi thêm những cơ chế hỗ trợ từ các cơ quan quản lý nhà nước được cụ thể hóa.
Ý thức được tầm quan trọng của việc liên kết để phát triển, nâng cao năng lực cạnh tranh trên trường quốc tế.
Với khoảng 9.000 hội viên là các doanh nghiệp nhỏ và vừa khắp các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm đã có nhiều hoạt động tập hợp ý kiến và các vấn đề doanh nghiệp quan tâm.
Để đề xuất với chính quyền từ trung ương tới địa phương nhằm xây dựng các chính sách có hiệu quả.
Tạo các điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, hội viên được phát huy khả năng cạnh tranh, tồn tại và phát triển trong tình hình kinh tế mới.
Đây là buổi sinh hoạt mang tính thường kỳ của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi tháng hai lần, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đều tổ chức các chuyên đề liên quan đến sự phát triển của doanh nghiệp.
Phù hợp với bối cảnh phát triển kinh tế của đất nước nói chung và kinh tế hội nhập với khu vực và quốc tế nói riêng.
Từ vấn đề thuê CEO.
Doanh nghiệp nên theo hướng nào, phát huy tối đa sự liên kết, tìm hiểu các thông tin về nhau để tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Đến các vấn đề lớn và sát thực như hàng hóa xuất khẩu của các doanh nghiệp khi vào các nước thường gặp rào cản gì.
Các doanh nghiệp đã từng xuất khẩu chia sẻ kinh nghiệm khi làm ăn với các nước Mỹ, Nhật Bản và EU là các vấn đề mà hiệp hội luôn đề cập đến.
Vì vậy, khá nhiều doanh nghiệp đều khẳng định sinh hoạt tại Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh như được bổ sung tri thức mới.
Hoặc các vấn đề doanh nghiệp đang cần cũng được các chuyên gia kinh tế định hướng.
Các cái thông tin của hiệp hội hỗ trợ rất là tốt cho bên các cái doanh nghiệp.
Đặc thù như là trong công ty em thì nó cũng có những cái sản phẩm, giới thiệu sản phẩm.
Có những cái quầy trưng bày hàng, chia sẻ những cái thông tin của doanh nghiệp để các cái doanh nghiệp để liên kết với nhau hỗ trợ tốt.
Mục tiêu đang hướng liên kết với tất cả các doanh nghiệp để làm cho một cái mô hình khép kín.
Tức là ủng hộ tất cả những, tức là dùng những sản phẩm của doanh nghiệp của mình để mình nói chung là liên kết với nhau.
Để tạo ra sức mạnh để tránh những cái sự mà xâm chiếm của những cái mặt hàng ngoại.
Nó đá những cái mặt hàng Việt, mình là người Việt nên tin dùng sản phẩm Việt.
Doanh nghiệp lớn mạnh về tài chính, sản phẩm của họ đã quá quen thuộc với người tiêu dùng.
Trong khi đó, cái thiệt của doanh nghiệp nhỏ và vừa là sản phẩm của họ chưa được nhiều người tiêu dùng biết đến.
Chưa có chỗ đứng vững chắc trên thị.
Do đó, để các sản phẩm này cạnh tranh với các sản phẩm tương tự của doanh nghiệp lớn là khó khăn.
Các cái hội nghị chúng tôi luôn luôn tổ chức, bên cạnh đó là những các cái trưng bày sản phẩm của doanh nghiệp.
Để từ đó doanh nghiệp có thể trở thành khách hàng của nhau.
Ví dụ như dịp Tết thì những cái hàng hóa cung ứng cho Tết thì họ được trưng bày.
Để các doanh nghiệp nào có nhu cầu mua hàng tặng quà, mua hàng để phục vụ cho cán bộ công nhân viên.
Thì họ có thể kết nối với nhau thông qua cái đó.
Tức là coi hội viên là thị trường của nhau.
Và tới đây thì chúng tôi sẽ xây dựng một cái cổng mà ở đó trình bày tất cả các dịch vụ.
Sản phẩm dịch vụ của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong bối cảnh Việt Nam đang tham gia hội nhập ngày càng sâu vào kinh tế thế giới.
Việc các doanh nghiệp liên kết với nhau sẽ tiếp tục thúc đẩy hơn nữa triển vọng tăng trưởng và sức mạnh của doanh nghiệp.
Trong năm 2016, Việt Nam đã có hơn 500 lô hàng thủy sản bị các thị trường lớn như Mỹ, Úc, Nhật và EU trả về.
Trong 4 tháng đầu năm, Việt Nam lại có trên 100 lô hàng bị trả về.
Gần đây nhất, xuất khẩu gạo của Việt Nam lại rơi vào trầm lắng khi Trung Quốc giảm nhập khẩu cả chính ngạch lẫn tiểu ngạch.
Philippines tạm dừng nhập khẩu gạo nhằm bảo hộ sản xuất trong nước.
trước đó vào cuối năm hai nghìn mười sáu
Năm 2016, Australia đã có lệnh cấm nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín từ Việt Nam kể từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 và kéo dài trong vòng 6 tháng.
Điều này đồng nghĩa với việc doanh nghiệp nội địa của chúng ta vừa bị thiệt hại về kinh tế, vừa bị giảm uy tín tại các thị trường quốc tế.
Chỉ cần làm một bài toán nhanh, với những lô hàng xuất khẩu bị trả về trong thời gian qua.
Thì thiệt hại về tài chính ước tính lên tới 14 triệu đô la Mỹ một năm.
Tuy nhiên, đây cũng chưa phải là con số chính xác về những tổn thất.
Mà doanh nghiệp phải gánh lấy từ các đơn hàng bị trả về.
Lĩnh vực hôm nay được Quốc hội thảo luận đang gặp khó khăn trên trường quốc tế.
Đặc biệt là những bất cập trong quy trình sản xuất, chế biến hay là bảo quản sản phẩm.
Giờ đây không còn là quan ngại duy nhất của các doanh nghiệp.
Mà trên thực tế là trong công đoạn cuối cùng là lưu thông hàng hóa.
Doanh nghiệp cũng phải hết sức trăn trở khi mà sản phẩm dù đã tuân thủ các quy chuẩn, tiêu chuẩn của quốc gia, thế nhưng khi đưa đến.
Thị trường nhập khẩu thì lại không đáp ứng được quy chuẩn an toàn từ phía đối tác, dẫn đến là hàng bị trả về.
Bất cập này đang ảnh hưởng rất lớn đến tình hình xuất khẩu của các doanh nghiệp.
Và là thách thức lớn buộc các cơ quan quản lý phải nhanh chóng tìm ra giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Nhiều sản phẩm dù đã được kiểm định ở Việt Nam, nhưng kết quả kiểm định này lại không được công nhận ở thị trường nhập khẩu.
Đó là lý do mà nhiều lô hàng xuất khẩu hồ tiêu Chư Sê đang vướng phải, dẫn đến việc phải trả về.
Bức xúc này của đại diện đơn vị hồ tiêu Chư Sê cũng là khó khăn chung của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu hiện nay.
Ở một tình huống khác là đối với ngành thép trong năm qua, ngành thép chịu sức ép lớn khi liên tục vướng vào các vụ kiện thuế chống bán phá giá.
Và thuế chống trợ cấp từ các nước nhập khẩu.
Hiện tại về cái vấn đề mà xuất khẩu của công ty thì nó cũng đang gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Cái thứ nhất là giá thép thì nó không có ổn định.
Cái thứ hai nữa là đối với cái hàng đặc thù của công ty là cái hàng siêu trường, siêu trọng.
Nội địa Việt Nam thì hầu hết là mình phải vận chuyển đường bộ.
Thì những cái công mà open top hay là những cái dầm mà nó trên 100 tấn thì toàn phải vận chuyển ban đêm.
Nên là đóng công này kia là tất cả các anh em người ta phải làm ban đêm rất là nhiều.
Cái thứ ba nữa là về vấn đề mà hiện nay là thuế họ siết rất là chặt cái vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng đầu vào cho doanh nghiệp hàng xuất khẩu.
Thì những cái hàng mà biên giới đất liền này kia hoặc là những cái hóa đơn vận chuyển thì đôi khi là họ yêu cầu là phải xuất trước cái ngày tàu chạy gì đó.
Thì nhiều khi doanh nghiệp mình.
Do cái phần khách quan, tại vì hàng của mình thì không thể vận chuyển một ngày mà nó hết.
Rồi 2-3 ngày thì nó sẽ gặp những cái vướng đó.
Hiện tại cái vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi trong cái tình hình hiện tại bây giờ cũng đang có những cái biến động nhất định.
Thứ nhất là do cái vấn đề mà tỷ giá lãi suất của cái Fed mà vừa mới tăng vừa rồi thì nó làm cho cái giá thép của toàn cầu bắt đầu là có cái sự biến động gia tăng lên.
Và đối với chúng tôi thì là về hoạt động xuất nhập khẩu thì là khi.
Mà chúng tôi ký hợp đồng thì chúng tôi đã ký cách đây khoảng 6 7 tháng rồi.
Nhưng mà khi mà đầu vào chúng tôi mua thì giá thép lại tăng.
Cho nên nó đưa đến cái vấn đề mà cái lãi của chúng tôi nó ít đi.
Nhiều cái đơn hàng chúng tôi cũng bị giảm và nhiều cái mà để giữ lại khách hàng cho nên chúng tôi bị thiệt hại.
Thì cái đấy là những cái mà ảnh hưởng nhất định đến vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi.
Đây chỉ là hai trường hợp điển hình.
Thực tế thời gian qua, hoạt động xuất khẩu.
Ở nước ta khá chao đảo và mất ổn định sau những lần bị từ chối xuất khẩu.
Ở những thị trường xuất khẩu lớn và khó tính như EU, Mỹ, Nhật Bản, Úc.
Cụ thể mới đây, xuất khẩu gạo của Việt Nam lại rơi vào trầm lắng.
Khi Trung Quốc giảm nhập khẩu cả chính ngạch lẫn tiểu ngạch.
Philippines tạm dừng nhập khẩu gạo nhằm bảo hộ sản xuất trong nước.
Với tình hình thị trường như hiện nay, một số doanh nghiệp Việt Nam cho rằng.
Tác động đến việc tiêu thụ lúa gạo vụ hè thu sắp tới sẽ gặp khó khăn khi nhu cầu thế giới giảm.
Chỉ gạo, Việt Nam hiện đang nằm trong số 3 quốc gia có lượng hàng thủy sản bị trả về.
Nhiều nhất tại các thị trường lớn như Mỹ, Úc, Nhật và EU.
Đặc biệt xuất khẩu vào Mỹ đang chịu áp lực mới dưới đạo luật có tên.
Hiện đại hóa an toàn thực phẩm FSMA.
Thay vì kiểm tra hàng hóa nhập khẩu tại nước Mỹ.
Thì chuyển về kiểm soát ngay tại quốc gia xuất khẩu trên toàn chuỗi sản xuất.
Đạo luật này sẽ được áp dụng hoàn toàn vào tháng 6 năm 2020.
Theo đánh giá chung của các chuyên gia.
Tình trạng lạm dụng kháng sinh, chất cấm quá nhiều.
Khiến thế giới có cái nhìn không thiện cảm về thực phẩm của Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải tuân thủ các quy định an toàn thực phẩm.
Ngay từ thời điểm này, đặc biệt là tuân thủ nghiêm các quy định an toàn.
Trong suốt quá trình nuôi.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tạo nên các giá trị tăng thêm.
Cho sản phẩm như yếu tố hữu cơ.
Không chỉ gây tiêu tốn nhiều thời gian, chi phí.
các chuyên gia cũng thừa nhận rằng kết quả kiểm nghiệm

Kiểm nghiệm của các tiêu chuẩn, quy chuẩn này lại có sai số khá cao.
Thậm chí không chính xác, khiến doanh nghiệp lao đao.
Khi đối tác thử nghiệm trả về kết quả không đạt yêu cầu.
Với việc kết quả kiểm định không đạt yêu cầu.
Cũng đồng nghĩa hàng hóa xuất khẩu của các doanh nghiệp.
Bị đánh giá là không đáp ứng được yêu cầu.
Và tất nhiên bị đối tác trả về là điều dễ hiểu.
Ở Việt Nam này nó chính xác hay nó không chính xác.
Mà rõ ràng là cái người mà chịu trách nhiệm chính ở đây lại là doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng.
Chính sự không đồng bộ, thiếu hài hòa giữa các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kiểm định hàng hóa giữa Việt Nam và các nước xuất khẩu.
Là nguyên nhân của sự bất cập và bức xúc hiện nay của doanh nghiệp.
Điều này thực tế cũng đang là thách thức lớn cho ngành xuất khẩu của Việt Nam.
Trên các thị trường quốc tế hiện nay.
Đảng khóa 18, Ủy viên Chính hiệp Trung Quốc khóa 10 và 11, xã trưởng Tân Hoa Xã làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại báo Nhân dân. Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân hoan nghênh ông Thái Danh Chiếu.
Xã trưởng Tân Hoa Xã cùng đoàn đã đến thăm báo Nhân dân.
Đồng chí cũng cho biết, báo Nhân dân của Việt Nam và Nhân dân Nhật báo của Trung Quốc.
Hàng năm đã có các cuộc trao đổi đoàn mang tính chia sẻ thông tin, kinh nghiệm hoạt động báo chí.
Quan hệ giữa hai tờ báo ngày càng gắn bó thân thiết.
Trên quan điểm Việt Nam và Trung Quốc là đối tác chiến lược toàn diện.
Cùng các cán bộ đã dành cho đoàn.
Ông Thái Danh Chiếu khẳng định quan hệ giữa hai đảng Việt Nam Trung Quốc.
Hai tờ báo Nhân dân và Nhân dân Nhật báo là quan hệ truyền thống hữu nghị.
Việc trao đổi đoàn hàng năm giữa hai tờ báo có ý nghĩa trong việc tăng cường sự hiểu biết.
Giữa hai đảng và hai tờ báo, nhất là qua chuyến thăm cấp nhà nước trước đó tới Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa đã khẳng định điều này.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường các trao đổi đoàn.
Cũng như các hội thảo về báo chí nhằm thắt chặt thêm tình cảm hữu nghị.
Và hiểu biết lẫn nhau vì sự phát triển chung của hai đảng, hai nước.
Trong mấy năm qua, do tác động ngày càng mạnh của biến đổi khí hậu, tại khu vực cửa biển thị trấn Gành Hào.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu liên tục xảy ra nhiều đợt sóng biển to, gió lớn, đánh sạt lở hàng trăm mét kè bê tông.
Cách đây hơn một tháng, sóng to gió biển được cho là lớn nhất kể từ 11 năm qua.
Đã đe dọa đến nhà cửa của hàng ngàn hộ ở thị trấn Gành Hào.
Tại khu vực này hiện vẫn còn nhiều đoạn tuyến kè bê tông xuất hiện các vết nứt, sụt lún, nguy cơ sạt lở rất cao.
Hậu quả tàn phá của đợt sóng biển to gió lớn đến nay vẫn chưa được khắc phục.
Hàng trăm mét kè bê tông bị sạt lở, một số nhà dân sát biển bị sóng đánh hoang tàn vẫn còn đó.
Bởi theo Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, để khắc phục tình trạng trên.
Trước mắt, tỉnh cần phải có vốn đầu tư bước đầu khoảng 150 tỷ đồng.
Nhưng do ngân sách của tỉnh hiện đang rất khó khăn nên chưa có vốn đầu tư.
Ban đêm sóng to gió lớn sợ dữ luôn, không có ngủ nghe gì được hết á, đêm nào như đêm nấy. Thì bây giờ yêu cầu nhà nước gia cố lại cho vững chắc, đặng cho dân ở đây đặng yên tâm.
Bà con ở gần ở đây thì rất là lo sợ.
Không biết là lúc sóng to gió lớn mà quýnh sạt lở bờ kè, bà con chạy đi đâu.
Thành thử bây giờ tôi là người dân đây mong muốn làm sao mà trung ương hỗ trợ để đầu tư vốn để xuống cho khắc phục bờ kè.
Được biết, trước tình hình thiệt hại nghiêm trọng do sạt lở đê kè ven biển của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã có tờ trình kiến nghị Chính phủ, các bộ ngành trung ương xem xét hỗ trợ tỉnh 340 tỷ đồng.
Để khắc phục và nâng cấp các đoạn đê kè bị sạt lở này.
Trước tình hình đó thì Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện cũng đã lập phương án sơ tán, di dời dân.
Và đến thời điểm này thì có thể nói là rà soát lại các cái phương án mà trong cái phòng chống thiên tai và gia cố cái bờ kè. Thực tế.
Hiện nay hàng trăm hộ dân với hàng ngàn người ở thị trấn cửa biển Gành Hào, huyện Đông Hải, Bạc Liêu.
Đang ngày đêm nơm nớp lo âu vì bờ kè bị sạt lở nghiêm trọng chưa được khắc phục nâng cấp.
Trong khi đó, mùa mưa bão đã đến, nhiều trận sóng biển to, gió lớn đang rình rập, đe dọa sinh mạng và cuộc sống của hàng ngàn người dân nơi đây.
Tiếp tục với phần tin, hôm qua Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã ký kết ghi nhớ hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn Microsoft Việt Nam.
Thực hiện đề án xây dựng thành phố Nha Trang theo mô hình thành phố thông minh.
Định hướng sẽ ưu tiên triển khai xây dựng thành phố Nha Trang theo mô hình thành phố thông minh.
Thông qua các giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin trên các lĩnh vực du lịch, quy hoạch thành phố, thành phố an toàn.
Nghiên cứu đề xuất giải pháp và lộ trình phát triển ứng dụng công nghệ thông tin trên các lĩnh vực giáo dục, y tế, giao thông, nông nghiệp.
Thương mại điện tử, công nghiệp và các lĩnh vực khác theo nhu cầu của tỉnh Khánh Hòa, đào tạo và phát triển nhân lực công nghệ thông tin.
Triển khai phát triển các giải pháp bảo đảm an toàn thông tin và an toàn mạng, triển khai phát triển các vấn đề liên quan đến sở hữu trí tuệ.
Ngoài ra, mô hình thành phố thông minh còn hướng đến việc xây dựng hình ảnh những công dân thông minh.
Hai bên đã xây dựng cơ chế phối hợp, xây dựng chi tiết kế hoạch hợp tác hàng năm trên các lĩnh vực trọng tâm.
Thành lập các nhóm làm việc để thực hiện và theo dõi, quản lý việc thực hiện kế hoạch.
Trước tình trạng hàng loạt vỉa hè bị tái chiếm trở lại khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã họp với lãnh đạo các quận huyện và sở ban ngành để nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Cũng như là xác nhận quyết tâm lập lại trật tự vỉa hè.
Theo báo cáo từ Ban An toàn giao thông Tp Hcm, thực tế tình hình trật tự lòng lề đường trên địa bàn thành phố còn tình trạng tái chiếm.
Do một số địa phương chưa thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Qua kiểm tra tại 186 tuyến đường trên địa bàn 24 quận huyện, có 85 tuyến đường chuyển biến tốt trật tự lòng lề đường.
Sáu tuyến đường có chuyển biến, còn 15 tuyến chưa chuyển biến.
Một số nơi làm việc theo lối mòn, chưa thuyết phục, không duy trì để tái chiếm.
Gây dư luận nghi ngờ có tình trạng bao che, bảo kê tình trạng lấn chiếm vỉa hè.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong khẳng định tại cuộc họp.
Cứ mỗi quý, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ họp rút kinh nghiệm cũng như kiểm tra việc dọn dẹp lề đường.
Sẽ không có tình trạng đánh trống bỏ dùi.
Liên quan đến vụ 4 học sinh bị đuối nước ở huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vào lúc 5 giờ 30 phút sáng nay ngày 25 tháng 5, lực lượng cứu hộ và người dân huyện Sơn Hòa.
Đã tìm thấy thi thể em Phạm Xuân Luật cách nơi bị đuối nước khoảng 1 km về phía hạ lưu.
Thuộc khu phố Tịnh Sơn, thị trấn Củng Sơn và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Chính quyền địa phương cũng đã kịp thời chia buồn, động viên và hỗ trợ mỗi gia đình có trẻ bị nạn 5 triệu đồng.
Nhiều tổ chức cá nhân và nhà trường cũng đã thăm hỏi, hỗ trợ vật chất tinh thần.
Để các gia đình sớm vượt qua đau thương, mất mát, ổn định cuộc sống.
Liên quan đến vụ việc trên, dự kiến hôm nay ngày 25 tháng 5.
Đoàn công tác Bộ Công Thương sẽ vào tỉnh Phú Yên để nắm tình hình tại hiện trường.
Kiểm tra công tác vận hành của nhà máy thủy điện Sông Ba Hạ.
Theo báo cáo của Sở Công Thương tỉnh Phú Yên, ngày 24 tháng 5.
Nhà máy thủy điện Sông Ba Hạ vận hành phát điện.
Lúc 7 giờ 6 phút, nhà máy phát điện một tổ máy với lưu lượng 120 m ba trên giây.
Đến 8 giờ 9 phút tiếp tục phát tổ máy thứ hai với lưu lượng 120 m ba trên giây.
Tổng lưu lượng nước khi phát hai tổ máy là 240 m ba trên giây.
Vị trí các em học sinh bị đuối nước cách nhà máy khoảng 10 km.
Sau khi nhận thông tin vụ tai nạn, nhà máy đã dừng vận hành để phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó ngày 24 tháng 5, bốn em học sinh lớp 6A1 trường trung học cơ sở thị trấn Củng Sơn.
Huyện Sơn Hòa rủ nhau xuống sông Ba tắm.
Do khu vực các em học sinh tắm gần trạm bơm, nước sông sâu, chảy mạnh nên bị cuốn trôi.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đến thăm và tặng quà.
Cho những trẻ em bị thiệt thòi tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Cao Bằng.
Đây là một trong những sự kiện góp phần hưởng ứng Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Cao Bằng được thành lập từ năm 1991.
Với mục đích nuôi dưỡng và chăm sóc những trường hợp người già cô đơn, người tàn tật và trẻ em mồ côi.
Hiện nay, trung tâm đang nuôi dưỡng 180 người với 5 nhóm đối tượng.
Đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam ghi nhận và chia sẻ những khó khăn vướng mắc của trung tâm.
Thăm hỏi và động viên các đối tượng, đồng thời mong muốn trung tâm tiếp tục phát huy thế mạnh.
Trong công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Nhân dịp này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng tặng nhiều suất quà có giá trị cho trung tâm.
Cho các em thiếu nhi thiệt thòi trên địa bàn tỉnh.
Ngày 24 tháng 5 tại Đà Nẵng, nhân dịp Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 sắp đến.
Trung ương Đoàn phối hợp với Lữ đoàn Công binh 83 Hải quân và Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương.
Tổ chức chương trình Bố ở đảo xa, con ở nhà có bạn lần thứ ba năm 2015.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao 50 suất học bổng và 550 phần quà Tết thiếu nhi.
Cho con em cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn Công binh 83 Hải quân.
Đây là hoạt động thường niên nhằm cụ thể hóa sự quan tâm, chăm lo của cộng đồng đối với con em cán bộ.
Chiến sĩ đang ngày đêm giữ gìn chủ quyền biển đảo, tạo niềm tin vững vàng.
Để các chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ vùng trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong phần tin quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết.
Chống khủng bố.
Hàn Quốc thông báo viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên.
Theo thông tin mới nhất, đã có ít nhất 5 người thiệt mạng trong hai vụ nổ xảy ra liên tiếp.
Tại trạm xe buýt nhanh ở phía đông thủ đô Jakarta của Indonesia.
Trong số người thiệt mạng có kẻ đánh bom liều chết và một số cảnh sát cũng như là dân thường bị thương.
Vụ nổ đầu tiên xảy ra vào lúc 20 giờ 58 phút tối qua theo giờ.
Vụ nổ thứ hai xảy ra khoảng 2 phút sau đó. Một số lực lượng đặc nhiệm và đội chuyên gia về bom.
Cũng được cử tới khu vực trên. Trạm xe buýt đã bị đóng cửa và cảnh sát khoanh vùng bán kính 100 m.
Xung quanh hiện trường để phục vụ công tác điều tra. Trong khi đó, Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Tuyên bố nhà chức trách nước này sẽ giáng đòn mạnh vào mọi lực lượng chống đối, đe dọa sự ổn định của.
Indonesia, đồng thời kêu gọi tinh thần đoàn kết của người dân.
Trong khi đó, chính phủ Anh cho biết giới chức nước này đang hết sức bất bình vì việc Mỹ tiếp.
Tục làm rò rỉ thông tin liên quan tới quá trình điều tra vụ tấn công khủng bố đẫm máu tại thành.
Phố Manchester khiến 22 người thiệt mạng. Bộ Nội vụ Anh đã chỉ trích Bộ An ninh Nội.
Địa Mỹ và các cơ quan tình báo Mỹ sau khi danh tính nghi phạm đánh bom sân vận động Manchester.
Arena và chi tiết tiến trình điều tra bị rò rỉ trên các phương tiện truyền thông của Mỹ.
Trước khi phía Anh sẵn sàng công bố. Tờ The New York Times của Mỹ lại tiếp tục.
Chọc giận giới chức Anh khi cho đăng tải các bức ảnh chụp hiện trường với những dấu vết còn.
Sót lại của vụ đánh bom. Những bức ảnh này do cảnh sát điều tra Anh chụp và chia sẻ cho các.
Đồng nghiệp Mỹ. Chính phủ Anh cho rằng việc rò rỉ những thông tin như vậy là không thể chấp nhận.
Được và sẽ ảnh hưởng tiêu cực tới các nạn nhân, thân nhân của họ cũng như công chúng.
Tính tới thời điểm hiện tại, đã có 6 người đàn ông và một phụ nữ bị bắt trong quá trình điều tra vụ.
Nổ ở Manchester Arena. Trước tình hình khủng bố đang gia tăng, mới đây nhất là vụ nổ tại thành phố.
Manchester nước Anh và thủ đô Jakarta của Indonesia. Các nước thành viên Hội đồng Bảo.
An Liên Hợp Quốc vừa nhất trí thông qua nghị quyết số 2354 về vấn đề chống khủng bố. Theo đó kêu gọi.
Thúc đẩy các hoạt động đấu tranh với những tổ chức khủng bố, đặc biệt là các hoạt động tuyển mộ.
Tuyên truyền và tấn công khủng bố. Nghị quyết khẳng định Hội đồng Bảo an Liên Hợp.
Quốc là cơ quan có trách nhiệm duy trì hòa bình và an ninh thế giới, phù hợp với hiến chương.
Liên Hợp Quốc, đồng thời cam kết tôn trọng chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và sự độc lập chính trị.
Của tất cả các quốc gia. Theo nghị quyết, chủ nghĩa khủng bố chỉ có thể bị đánh bại nếu có cách tiếp.
Cận toàn diện và bền vững với sự tham gia hợp tác của tất cả các quốc gia, các tổ chức quốc tế và.
Khu vực nhằm chung sức đấu tranh hóa giải các mối đe dọa khủng bố. Trong cuộc chiến chống khủng bố.
Các phương tiện truyền thông, tổ chức tôn giáo, cơ quan giáo dục đóng vai trò quan trọng có thể.
Giúp nâng cao nhận thức của người dân, góp phần xây dựng môi trường sống lành mạnh, qua đó góp phần.
Ngăn chặn sự xâm nhập của chủ nghĩa khủng bố.
Tiếp tục với các thông tin quốc tế đáng chú ý khác, chính phủ Hàn Quốc cho rằng cần phải cung cấp.
Viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên mà không xem xét về mặt chính trị, nhưng cũng nhấn mạnh là sẽ.
Áp dụng các biện pháp mạnh mẽ hơn đối với Bình Nhưỡng trong trường hợp họ tiến hành thêm các hành động.
Liên quan đến vấn đề hạt nhân của nước này.
Theo quan điểm của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, cung cấp viện trợ nhân đạo cho những nơi mà người dân.
Đang phải chịu khổ là việc làm có giá trị toàn cầu và Hàn Quốc cũng cần phải làm như vậy.
Kể từ khi ông Moon, một chính trị gia theo đường lối tự do, nhậm chức ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Nhiều nhà quan sát cho rằng đã có sự thay đổi trong chủ trương liên quan đến việc viện trợ và giúp đỡ Triều Tiên.
Ông Moon đã từng tuyên bố sẽ thúc đẩy cách tiếp cận với Bình Nhưỡng theo hướng đối thoại.
Đồng thời đang cân nhắc nối lại hoạt động liên lạc dân sự liên triều.
Hôm qua ngày 24 tháng 5 ghi nhận nhiều diễn biến tích cực trên thị trường chứng khoán.
Đặc biệt thị trường Mỹ lên điểm phiên thứ 5 liên tiếp, trong khi chỉ số S&P 500 chạm mức cao kỷ lục mới.
Nhờ những phản ứng tích cực từ các nhà đầu tư sau khi Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ phát tín hiệu là sẽ tăng lãi suất.
Đóng phiên giao dịch ngày 24 tháng 5 tại phố Wall, chỉ số công nghiệp Dow Jones và chỉ số công nghệ Nasdaq đều tăng 0,4.
Còn chỉ số S&P 500 tăng 0,3% lên 2.404,39 điểm, mức cao chưa từng có từ trước tới nay.
Đà tăng cũng xuất hiện ở hầu hết các thị trường châu Á. Tuy nhiên, thị trường chứng khoán châu Âu phần lớn đi ngang.
Ngoài ra, giá trị của đồng đô la so với các đồng tiền khác cũng giảm sau thông tin trên từ Fed.
Các chỉ số chứng khoán liên quan tới dầu mỏ cũng giảm, dù chính quyền Mỹ công bố kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu thô dự trữ chiến lược.
Một số mã giao dịch dầu mỏ như ExxonMobil giảm 0,4%, Royal Dutch Shell giảm 0,2.
Fed cho rằng đã đến thời điểm thích hợp để tăng lãi suất.
Hầu hết các nhà kinh tế dự đoán quyết định này sẽ được thông qua trong cuộc họp diễn ra vào ngày 13, 14 tháng 6 tới.
Theo báo cáo mới nhất của Cơ quan Năng lượng Tái tạo Quốc tế.
Trong năm 2016, hơn 9,8 triệu người được tuyển dụng trong lĩnh vực năng lượng tái tạo và dự báo là đến năm 2020.
Con số này có thể sẽ tăng lên là 24 triệu người.
Báo cáo của Cơ quan Năng lượng Tái tạo Quốc tế cho thấy trong số 9,8 triệu việc làm được tạo ra trong năm 2000.
Thì ngành sản xuất điện mặt trời đem lại nhiều cơ hội tuyển dụng nhất với 3,1 triệu việc làm, tăng 12% từ năm 2000.
Chi phí giảm.
Cũng như nhiều chính sách khuyến khích đã dần thúc đẩy đầu tư và nhân lực trong lĩnh vực năng lượng tái tạo trên khắp thế giới.
Các nước Brazil, Trung Quốc, Đức, Ấn Độ, Nhật Bản và Mỹ có số người làm việc trong ngành năng lượng tái sinh cao nhất thế giới.
Chỉ riêng tại Trung Quốc, số lao động trong lĩnh vực này của năm ngoái đã tăng 3,4% lên 3,46 triệu người.
Theo Cơ quan Năng lượng Tái tạo Quốc tế, 62% việc làm trong lĩnh vực năng lượng tái tạo là ở châu Á, nơi ghi nhận số lượng dự án đang trên đà tăng.
Đặc biệt tại Malaysia và Thái Lan.
Hy vọng năng lượng tái sinh sẽ trở thành động lực chính cho nền kinh tế thế giới.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.